Vào chiều tối ngày 18 tháng 2, tổ công tác thu giữ 70 viên thuốc lắc và cân điện tử từ Nguyễn Thành Long.
Tối cùng ngày, tổ công tác truy bắt Phạm Quốc Hưng và Nguyễn Minh Vũ, thu giữ 40 viên thuốc lắc, ma túy khay và cân điện tử.
Khám xét khẩn cấp nơi thuê trọ của Hưng và Vũ, thu giữ thêm 5 viên thuốc lắc và 26 túi ni lông chứa ma túy khay.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm 3 đối tượng cùng vật chứng là 294 viên thuốc lắc.
Như vậy, tổng số ma túy mà tổ công tác thu giữ lên tới hơn 760 gram.
Ngoài việc tạm giữ hình sự 6 đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đang đấu tranh.
Làm rõ vai trò hành vi của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định.
Tại Yên Bái, Công an thị xã Nghĩa Lộ vừa bắt quả tang nhóm đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Tại nhà nghỉ Cumit thuộc bản Trao Hạ 1, xã Nghĩa Lợi, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác phát hiện quả tang 7 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng thu giữ một đĩa sứ có chứa chất bột màu trắng.
Thẻ nhựa, ống hút và ba viên kẹo ma túy.
Tổ công tác cũng thu giữ niêm phong tổng số tiền hơn 19 triệu đồng và một số tài sản có liên quan.
Trộm cắp tài sản của công ty cũ, Chu Mã Ngọc, trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố vào sáng ngày hôm nay.
Theo khai nhận, Ngọc đi xe máy đến công ty đòi số lương chủ công ty còn nợ.
Thấy công ty đóng cửa, nảy sinh ý định trộm cắp tài sản để xiết nợ, ép chủ doanh nghiệp phải trả lương.
Đối tượng phá cửa tháo hai dàn máy tính, một bộ đem bán, một bộ cất giấu ở nhà.
Sau thời gian củng cố hồ sơ, công an huyện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Ngọc về hành vi trộm cắp tài sản.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng là Phan Văn Dương và Nguyễn Văn Dũng.
Vừa bị công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam để tiến hành điều tra.
Do làm ăn thua lỗ vào cuối tháng 7 năm ngoái, Phan Văn Dương là giám đốc công ty du lịch vận tải Duy Khánh.
Đã bàn bạc với Dũng trào bán ba xe tải trên Zalo nhằm lừa đảo người mua lấy tiền cọc trả nợ.
Để thực hiện hành vi, Dũng đã gửi hình ảnh xe, giấy tờ có liên quan cho người mua qua tin nhắn.
Sau đó các đối tượng chiếm đoạt tiền cọc nhưng không giao xe theo thỏa thuận.
Việc giao dịch chuyển nhận tiền cọc do Dương thực hiện.
Với thủ đoạn nói trên, các đối tượng đã lừa đảo nhiều người với số tiền trên 200 triệu đồng. Sự bùng nổ của mạng xã hội đã trở thành mảnh đất màu mỡ để các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao thực hiện các hành vi phạm pháp, gây nên nhiều hệ lụy tiêu cực. Tại thành phố Đà Nẵng, ngay khi vừa mới thành lập, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố đã ngăn chặn thành công một đối tượng sử dụng mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân trên địa bàn. Vụ việc được làm rõ tiếp tục là lời cảnh tỉnh cho mọi người tránh rơi vào bẫy lừa của các đối tượng.
Sau Tết, Công an thành phố Đà Nẵng nhận được nhiều nguồn tin trình báo của các bị hại.
Về việc bị một đối tượng trên mạng xã hội lừa đảo chiếm đoạt số tiền bảo hiểm khoản vay.
Mặc dù mới thành lập nhưng những cán bộ chiến sĩ của phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an thành phố đã bắt tay ngay vào việc truy xét và làm rõ vụ việc.
Khó khăn lớn nhất đặt ra lúc này là mọi hoạt động giao dịch đều diễn ra trên không gian mạng.
Khi đã lấy được tiền thì mọi liên lạc đều bị cắt đứt.
Các biện pháp trinh sát thì các trinh sát đã phát hiện được cái vị trí cũng như xác định được đối tượng.
Tiến hành mời đối tượng làm việc bằng những cái cơ sở chứng cứ trước đó các trinh sát đã thu thập.
Thì đối tượng đã thừa nhận các hành vi vi phạm của mình.
Từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2021, Phạm Văn Sơn đã sử dụng sim giác tạo các tài khoản trên mạng xã hội.
Với nhiều tên gọi khác nhau để đăng tải trên các hội nhóm về việc cho vay tiền.
Thủ tục đơn giản và không cần thế chấp.
Nhiều bị hại liên hệ và được Sơn yêu cầu chuyển tiền phí bảo hiểm khoản vay.
Sau khi được bị hại tin tưởng và chuyển tiền thì Sơn cũng biến mất.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Sơn đã chiếm đoạt của hơn 60 bị hại ở thành phố Đà Nẵng.
Và các địa phương khác số tiền hàng trăm triệu đồng.
Đáng nói hơn, chính Sơn cũng là nạn nhân của thủ đoạn nói trên nên dùng đúng cách này.
Để lừa lại nhiều người dân có nhu cầu vay vốn.
Tháng 3 năm 2021 em có nhu cầu muốn vay tiền và cũng đi trên Google gõ.
Cũng có số điện thoại và họ cũng kêu ra Viettel nộp.
Và em cũng bị mất hơn chục triệu.
Vào dịch em lại không có việc, mà hai nữa là thu nhập thì lại không có.
Thì em cũng có nảy sinh ý định là như vậy để em lừa người khác.
Thực tế cho thấy, phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm công nghệ cao ngày càng tinh vi.
Xảo quyệt, đòi hỏi công tác đấu tranh cần có sự nghiên cứu và am hiểu chuyên sâu.
Tại thành phố Đà Nẵng, trong thời điểm thích ứng linh hoạt.
Vẫn tồn tại tình trạng người dân cần vốn làm ăn, tin vào chiêu trò vay được nhiều mà không cần thế chấp.
Và biết bao bẫy lừa cứ lơ lửng giăng sẵn trên không gian mạng, chỉ chờ bị hại sập bẫy.
Đề nghị người dân khi mà thực hiện các nhu cầu vay vốn.
Thì đến các cơ quan nhà nước, các tổ chức tín dụng đang hoạt động.
Tránh cái trường hợp là vay.
Rồi mượn qua mạng để phát sinh các trường hợp tội phạm mà cũng là gây thiệt hại cho bản thân và gia đình mình.
Bên cạnh các biện pháp ngăn chặn xử lý quyết liệt tội phạm sử dụng công nghệ cao của các lực lượng chức năng.
Người dân cần luôn tỉnh táo, tìm hiểu, xác minh kỹ các thông tin để tránh tiền mất, tật mang.
Góp phần chặn đứng loại tội phạm tàng hình trên không gian mạng.
Ập vào một tụ điểm đánh bạc trên địa bàn, công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang 13 người.
Đang đánh bạc dưới hình thức chơi sóc đĩa quy mô lớn trên địa bàn thị trấn Hậu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Bất ngờ đột kích vào nhà của Trần Thị Hiếu ở khu phố Trung Đức, thị trấn Hậu Lộc.
Lực lượng phối hợp bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại chỗ thu giữ gần 90 triệu đồng và một số tăng vật dùng để đánh bạc.
Đứng ra tổ chức đánh bạc là Phạm Ngọc Tiến, sinh năm 1991.
Khi các con bạc vào sới, Tiến đứng ra thu mỗi người 100.000 đồng tiền hồ một tiếng.
Các đối tượng đã lắp đặt nhiều camera giám sát xung quanh nhà để quan sát.
Nếu phát hiện người lạ thì nhanh chóng tẩu tán tăng vật.
Tháng Giêng là tháng ăn chơi, tháng 2 cờ bạc, tháng 3 hội hè.
Đầu năm rảnh rỗi cũng là thời điểm mà tội phạm cờ bạc gia tăng.
Không ít người đã phung phí thời gian và tiền bạc vào những trò đỏ đen.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã nỗ lực đẩy mạnh tuyên truyền.
Và có những biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Song tình hình tội phạm cờ bạc vẫn diễn biến khá phức tạp.
Cả dưới hình thức truyền thống lẫn cờ bạc biến tướng trên các trang mạng internet.
Sới bạc này nằm sâu trong con ngõ nhỏ tại thôn Yên Phú, xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đối tượng đứng ra tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang.
Giang sử dụng nhà riêng của mình làm tụ điểm đánh bạc.
Tại đây, Giang quây tôn kín sân để bên ngoài không nhìn thấy và lắp đặt camera.
Đồng thời cắt cử người trông xe thu phế từng con bạc vào chơi.
Ngày bình thường, Giang cùng các đối tượng chơi bí mật bên trong nhà tại nhiều địa điểm khác nhau.
Di chuyển liên tục điểm chơi bạc để tránh lực lượng chức năng.
Vào thời điểm Giang đang tổ chức hai chiếu bạc dưới hình thức sóc đĩa cho 49 đối tượng chơi.
Thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Để phục vụ sới bạc hoạt động, con trai của Giang được phân công đứng ra điều hành và cảnh giới.
Cửa nhà em quây tôn để người ta vào người ta không nhìn thấy được.
Thế mỗi người vào em thu bao tiền? Người thì 30.
Người 50 ạ, người thì 100 ạ.
Người ta chỉ vào nộp tiền phế thôi lần đầu thôi, còn đâu.
Còn người ta thắng thì người ta cầm tiền mang về ạ.
Tại thời điểm các trinh sát công an ập vào bắt quả tang đã thu giữ hơn 200 triệu tiền mặt tại chiếu bạc.
Năm đối tượng trong sới bạc này đã bị tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng tham gia đánh bạc khai nhận do sới bạc này được quây tôn kín đáo.
Lại nằm lọt giữa khu dân cư.

Truyền thống hoạt động trong các khu dân cư, thường lôi kéo rất nhiều người tham gia.
Ban đầu người chơi chỉ nghĩ đến chơi tiêu khiển trong những ngày đầu xuân năm mới.
Nhưng càng chơi, các con bạc càng lấn sâu vì cay cú ăn thua.
Đối với các con bạc thì thường đánh số lượng rất là lớn.
Cho nên là rất nhiều đối tượng con bạc là trong một thời gian nhất định là có thắng.
Có thắng và được trả rất sòng phẳng.
Còn nếu thua thì không phải trả tất.
Cho nên là nó cũng rất là nó đánh vào lòng tham của con bạc.
Cũng rất là thuyết phục con bạc.
Cho nên là rất nhiều.
Con bạc tham gia rất là thường xuyên và tích cực.
Nhưng mà cuối cùng theo thống kê lại thì tất cả con bạc không có đối tượng nào thắng cả, thua.
Đã thua thì càng muốn gỡ.
Và càng gỡ thì càng đánh sâu.
Càng đánh sâu thì cuối cùng là không bao giờ thắng được.
Từ những vụ cờ bạc liên tiếp bị cơ quan công an triệt phá.
Thời điểm trước, trong và sau Tết vừa qua.
Mỗi người dân đừng vì lý do đầu xuân năm mới.
Mà muốn thử vận may với những ván bài đỏ đen.
Bởi cờ bạc.
Dù dưới bất cứ hình thức nào.
Đều là hành vi vi phạm pháp luật.
theo bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Nếu giá trị tiền hiện vật từ 5 triệu đồng trở lên.
Người tham gia đánh bạc sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội đánh bạc với mức phạt tối đa là 7 năm tù giam.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Thị Bích Loan, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Nhân Thọ 1, xã Nhơn Ái.
Huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Văn Công Minh, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Phú Ninh, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đức Linh sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Đức B, xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi ngang đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc sáu.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online chiều nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.